Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài gây sốt với những phát ngôn việc bà Phương Hằng bị khởi tố.
Bắt tạm giam đang khiến dư luận bùng nổ cùng những ý kiến trái chiều.
Những thông tin liên quan đến vụ việc, những đoạn video khu vực xung quanh nhà CEO Đại Nam.
Hay những hình ảnh của nhân vật này tại cơ quan điều tra đều tràn ngập trên các mặt báo và các trang mạng xã hội.
Bên cạnh những bình luận ủng hộ việc bà Phương Hằng bị khởi tố, bày tỏ vui mừng khi pháp luật đã vào cuộc.
Thì có nhiều ý kiến cảm thấy tiếc cho bà Phương Hằng khi bà đã có đủ địa vị, tiền bạc nhưng lại không kiểm soát được những phát ngôn của mình.
Và lẽ dĩ nhiên, không ai có thể đứng trên pháp luật.
Vụ khởi tố bắt tạm giam bà Phương Hằng, không ai có thể đứng trên luật pháp.
Báo Tuổi Trẻ với bài viết "Vụ khởi tố bắt tạm giam bà Phương Hằng, không ai có thể đứng trên luật pháp".
Cho biết vụ án này đã thu hút hơn 1.000 lượt bình luận.
Hầu hết đều cho rằng đây là một quyết định quá đúng đắn, củng cố thêm niềm tin vào luật pháp.
Đồng tình với ý kiến này, nhiều ý kiến cho biết họ đã đợi tin này từ rất lâu rồi.
Và hôm nay mới thật sự thở phào nhẹ nhõm vì mạng xã hội từ nay sẽ được bình yên hơn, trong sạch hơn.
Một bạn đọc viết, sống.
Phải tôn trọng luật pháp, không thể cho mình là giàu có nhiều tiền thì muốn làm gì thì làm.
Bà này coi thường luật pháp, coi thường người khác quá.
Rất vui khi cơ quan pháp luật đã khởi tố bắt giam bà Hằng.
Bạn đọc Giả Quỳ bình luận, thượng tôn pháp luật là điều cần thiết của mỗi công dân.
Không ai có thể đứng trên luật pháp dù ở cương vị nào.
Đây là bài học cảnh tỉnh cho những người ảo tưởng sức mạnh của đồng tiền.
Ảo tưởng sức mạnh về các mối quan hệ và ảo tưởng cả sức mạnh của cộng đồng mạng.
Đó là con dao hai lưỡi.
Chơi hoài cũng có ngày bị đứt tay.
Cùng với đó là một bình luận được rất nhiều người đồng tình.
Để làm trong sạch môi trường văn hóa xã hội.
Thì cơ quan chức năng cần phải đồng loạt xử lý nghiêm các youtuber vệ tinh của bà Hằng trong hơn một năm qua.
Chính nhóm này đã lan tỏa lôi kéo một lực lượng khá đông đảo ủng hộ bà Hằng.
Làm phương hại đến khối đại đoàn kết dân tộc.
Tạo ra một nhóm manh động để đe dọa những người có ý kiến phản biện lại bà Hằng.
Bên cạnh ý kiến đồng tình với việc khởi tố vụ án này.
Cũng có rất nhiều độc giả cảm thấy tiếc cho bà Phương Hằng.
CEO Phương Hằng đã có tất cả những thứ mà nhiều người mơ ước cũng không thể có.
Cơ ngơi, danh vọng, địa vị, nổi tiếng v v.
Nhưng lại cố chấp hơn thua quá.
Một ý kiến khác cho rằng doanh nhân thành đạt là giàu có nước đất.
Mà suốt ngày livestream bêu xấu hết người này đến người khác là chưa có tiền lệ.
Và đến lúc vi phạm pháp luật cũng là điều hiển nhiên.
Bạn đọc Hạ Lan góp thêm.
Chờ mãi ngày này cho xã hội yên ổn bớt.
Nhưng cũng thấy tiếc cho bà Phương Hằng.
Doanh nhân làm kinh tế phát đạt thế mà lại hồ đồ, cái tôi quá lớn.
Nếu thấy có tiêu cực và có bằng chứng thì thực hiện quy trình tố cáo theo quy định của pháp luật.
Tại sao lại xem thường luật pháp, ngôn từ cay nghiệt, thậm chí có lúc thiếu văn hóa?
Vụ bắt Nguyễn Phương Hằng dù là ai nếu vi phạm pháp luật thì đều phải nghiêm trị.
Có thể thấy việc khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Phương Hằng đang được dư luận ủng hộ.
Bởi bà này đã đi quá giới hạn luật pháp cho phép và xã hội cần có trật tự.
Những quy chuẩn phải được tôn trọng từ ngoài đời thật đến trên mạng xã hội.
Ngay sau khi xuất hiện thông tin Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Dư luận người dân đã chia sẻ nhiều thông tin, hình ảnh trên mạng xã hội.
Đa số ủng hộ việc này bởi bà này đã đi quá giới hạn luật pháp cho phép.
Quan điểm rõ ràng là xã hội nào cũng cần có trật tự, những quy định chuẩn phải được tôn trọng chung.
Người dân được làm những gì luật pháp cho phép, không bị cấm trong khuôn khổ của pháp luật.
Trên mạng xã hội Facebook, hàng trăm tài khoản chia sẻ bình luận rao rao về hình ảnh Nguyễn Phương Hằng.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, hình ảnh khám nhà Nguyễn Phương Hằng.
Đã có rất nhiều ý kiến bình luận được tổng hợp trên bài viết của báo VOV với tiêu đề.
Vụ bắt Nguyễn Phương Hằng dù là ai nếu vi phạm pháp luật thì đều phải nghiêm trị.
Trong đó Facebook Nguyễn Mạnh Hùng chia sẻ, quá nhàm và nhảm, bắt là đúng rồi.
Facebook Lệ Thu Hòa Lưu cùng cảm thán bình yên, tài khoản Justin Nguyễn triệu like.
Tài khoản mang tên Thái Nguyễn cho rằng cái gì cũng có giới hạn, một khi đi quá thì không tốt rồi.
Còn Facebook Giáng Hương không ngần ngại chia sẻ, vào tù đi cho mọi người bình yên, vào đấy livestream cho kiến xem.
Facebook mang tên Thị Vân Mai còn cho rằng pháp luật Việt Nam mãi đỉnh.
Hay như tài khoản Đinh Thị Lam bày tỏ vui mừng, vui mừng quá, hoan hô công an Việt Nam.
Một ý kiến khác bày tỏ dù sao cũng tin vào luật pháp, luật pháp sao để bà này suốt ngày lên mạng xã hội nói bậy kia chứ, hoan hô.
Cùng quan điểm trên, bạn đọc Phương Nhi chia sẻ, tin pháp luật Việt Nam chứ để bà gào thét gần một năm nay.
Chỉ cần nghe giọng bà ra rả chửi người này đến người khác mà rùng mình.
Theo luật gia, nhà báo Đỗ Minh Tuấn, việc Nguyễn Phương Hằng bị bắt tối qua không bất ngờ với đa số người tỉnh táo.
Nhưng sẽ quá bất ngờ với lũ cụi con vì chúng ảo tưởng bà Hằng bất khả xâm phạm.
Ánh trăng phụt tắt sau cả năm trời làm loạn mạng xã hội và tôi tin sẽ có nhiều bộ sậu theo Hằng nhập kho.
Vì Nguyễn Phương Hằng không hành động một mình mà phía sau là cả một bộ sậu đứng sau hô hào cổ vũ.
Những người này cũng phải bị xử lý, nhà báo Đỗ Minh Tuấn nói.
Nhà báo Đỗ Minh Tuấn cho rằng đánh giá một cách công bằng thì vợ chồng ông Dũng Lò Vôi và Phương Hằng.
Cũng có những đóng góp cho xã hội.
Nhưng không có nghĩa là dựa vào chút công trạng để chửi bới, vu khống, xúc phạm bất cứ ai trái quan điểm.
Kể cả lãnh đạo nhà nước, chính quyền, báo chí, v v.
Nhà báo Đỗ Minh Tuấn nói thêm, Nguyễn Phương Hằng thực chất là kẻ ngáo quyền lực.
Sau khi hạ Võ Hoàng Yên, bà ta được một bộ phận người xem coi như thần thánh.
Vì sự lẻo mép và ngụy biện nên ảo tưởng sức mạnh đến điên rồ.
Thú thật là mỗi lần không may phải nghe tiếng bà này trên Facebook là tôi ghê sợ.
Vì không hiểu sao một đại gia nhiều tiền lắm của.
Lại có suy nghĩ và phát ngôn phi lý như vậy.
Tôi trân trọng những người dám chiến đấu trực tiếp với Nguyễn Phương Hằng.
Như Hàn Ni, Đức Hiển, Đinh Lan, v v.
Và cả những youtuber bình thường chỉ bán hàng trên mạng.
Họ dũng cảm đấu tranh.
Theo ông Tuấn, vi phạm nghiêm trọng của Nguyễn Phương Hằng là sẵn sàng tung tiền.
Để vu khống đánh bay Facebook của bất cứ ai trái ý.
Dám bật lại bà ta và đám bậu sậu mà bản thân nhà báo Đỗ Minh Tuấn.
Cũng đã bị bay nick với bao kỷ niệm.
Là người trực tiếp bị ảnh hưởng từ vụ việc.
Nhà báo Đỗ Minh Tuấn không giấu được bức xúc.
Rất may một năm điên loạn mạng xã hội đã chấm dứt.
Và chắc chắn Phương Hằng và đồng bọn sẽ bị điều tra thêm nhiều tội danh khác.
Còn nhà báo Nguyễn Quyết, báo Gia đình mới cho rằng.
Có thể nói Nguyễn Phương Hằng là một hiện tượng hiếm.
Trước đây chưa từng có ai, chỉ có điều.
Khi không làm chủ được cái tôi, nghĩ mình là vĩ nhân.
Thì hành động sẽ khó kiềm chế và dễ đi sai đường.
Nhà báo Nguyễn Quyết nói.
Còn theo luật sư Nguyễn Tiến Quang.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn K Việt Nam nhìn nhận.
Dường như những tố cáo của nhiều người bị Nguyễn Phương Hằng chửi rủa vu khống.
Cảnh báo hay phạt hành chính của cơ quan chức năng.
Không làm bà ta chùn bước mà ngược lại càng coi thường pháp luật hơn.
Tuy nhiên, bất cứ quốc gia hay xã hội nào.
Dù tôn trọng tự do cá nhân và quyền biểu đạt cùng ngôn luận.
Thì mọi thứ nằm trong khuôn khổ của luật pháp.
Không thể mượn danh chính nghĩa hay dùng lời lẽ vu.
Khống mượn danh này kia để mạt sát sỉ nhục.
Và lôi kéo đám đông vào vòng xoáy ngôn từ thù hận, kích động, thô tục xấu xí.
Luật sư Nguyễn Tiến Quang nói.
Chúng ta khuyến khích và cổ vũ cho những ý kiến đúng đắn.
Phát biểu chừng mực và có tính xây dựng để xã hội tốt đẹp hơn.
Con người sửa chữa sai lầm nhưng không thể chấp nhận chuyện làm nhục người khác.
Có hệ thống kéo dài và ảnh hưởng xấu đến xã hội như vậy.
Nếu Nguyễn Phương Hằng chỉ dừng lại ở mức bóc phốt.
Vạch trần sai trái của vài nhân vật danh tiếng cần tu chỉnh mình.
Thì có lẽ không có kết cục này và phần nào đó còn được xã hội ghi nhận.
Nhưng một khi bà tự xem mình là người phán quyết.
Đứng trên tất cả, chửi bới vu khống và đặt điều không chịu một ai.
Thì luật pháp phải điều chỉnh hành vi phạm pháp này.
Luật sư Nguyễn Tiến Quang phân tích.
Ngôn từ ghê sợ bà đã dùng, hành vi phản cảm bà gieo rắc.
Và hành xử của đám đông bị bà lôi kéo kích động.
Không chỉ tổn hại cho nạn nhân trực tiếp của bà.
Mà còn làm xã hội náo loạn.
Cùng những quy chuẩn đạo đức bị bóp méo.
Nhân cách nhiều người bị xô lệch và pháp luật bị xem thường.
Nếu Nguyễn Phương Hằng biết điểm dừng mà cá nhân mình được phép.
Giới hạn mà bất cứ ai sống ở bất kỳ nơi nào không được phép vượt qua.
Và ý thức đúng quyền tự do ngôn luận.
Thì chẳng phải lĩnh kết cục xấu hôm nay.
Theo nhiều người, việc Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố là kết cục được cảnh báo trước.
Đây không chỉ là thượng tôn luật pháp, coi trọng nhân phẩm con người.
Mà còn làm cho môi trường mạng xã hội bớt vẩn đục.
Răng đe những kẻ lợi dụng mạng xã hội để mạt sát.
Làm nhục, bôi xấu người khác và tự phong thánh cho mình.
Hơn nữa, dù là ai nếu vi phạm pháp luật.
Thì cuối cùng cũng bị chính pháp luật trừng phạt.
Vụ việc liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Vẫn đang thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Ngay tại các video trên kênh Sức khỏe đời sống.
Chúng tôi cũng nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều của người xem về vấn đề này.
Quý vị có suy nghĩ gì về?
Những phát ngôn của bà Hằng.
Cũng như việc bà đang bị khởi tố.
Hãy cùng bình luận phía dưới video nhé!
Những tin tức tiếp theo về quá trình điều tra sẽ được cập nhật liên tục.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm.
Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.